Liên quan đến vụ việc tranh chấp giữa Hoa hậu Thùy Tiên và bà Đặng Thùy Trang.
Tòa án Nhân dân quận Gò Vấp đã đưa ra xét xử dân sự trong sáng nay, ngày 31 tháng 5.
Cùng ngày, phiên xử vụ gây rối trật tự công cộng giữa bà Nguyễn Xuân Hương Trang.
Còn gọi là Trang Nemo và ba đồng phạm cũng được Tòa án Nhân dân quận 1 tp hcm.
Đưa ra xét xử nhưng tạm hoãn vì bị cáo nhập viện.
Sau hơn nửa năm điều tra bổ sung, Nguyễn Xuân Hương Trang, tức Trang Nemo.
Đã bị đưa ra xét xử về hành vi gây rối trật tự công cộng, nhưng phiên tòa phải hoãn vì bị cáo nhập viện.
Tại phiên tòa ngày 31 tháng 5, luật sư của bị cáo cho biết khuya hôm qua 30 tháng 5.
Nhận tin nhắn của thân chủ báo phải nhập viện vì vấn đề sức khỏe nên không thể dự tòa.
Do sự việc xảy ra đột ngột nên luật sư không cung cấp được các giấy tờ liên quan đến sự việc này.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử cho rằng đây là tình tiết trở ngại khách quan nên tạm hoãn phiên tòa.
Để đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của các bị cáo, phiên tòa sẽ mở lại chiều ngày 16 tháng 6.
Cùng ngày, cũng diễn ra phiên xét xử vụ tranh chấp dân sự hợp đồng vay tiền.
Giữa bà Đặng Thùy Trang và bà Nguyễn Thúc Thùy Tiên.
Đồng thời bà Nguyễn Thúc Thùy Tiên cũng có đơn khởi kiện bà Đặng Thùy Trang.
Yêu cầu chấm dứt hành vi đăng bài viết có sử dụng hình ảnh cá nhân của bà.
Đưa thông tin sai sự thật trên các trang mạng xã hội.
Đối với vụ án bà Trang kiện bà Tiên, hội đồng xét xử cho rằng giấy nhận nợ ngày 22 tháng 7 năm 2017.
Thể hiện bên A là bà Tiên và bên B là ông Nguyễn Văn Trọng.
Bên A nợ bên B 1,5 tỷ đồng.
Tuy nhiên ông Trọng không yêu cầu bà Trang đòi hộ nên Tòa án Nhân dân quận Gò Vấp.
Để tuyên bác yêu cầu của bà Đặng Thùy Trang đòi Hoa hậu Thủy Tiên trả 1,5 tỷ đồng.
Đình chỉ yêu cầu bà Trang đòi bà Tiên bồi thường thiệt hại 932 triệu đồng.
Đình chỉ yêu cầu bà Tiên đòi bà Trang chấm dứt hành vi đăng bài viết.
Có sử dụng hình ảnh cá nhân của bà đưa thông tin sai sự thật trên các trang mạng xã hội.